Chi cục Thú y tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết là bước đầu đã xác định được nguyên nhân cá lồng bè chết trên sông Trà Và.
Thuộc xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mà trước đó truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Theo đó, cơ quan chức năng tiến hành lấy 4 mẫu cá trên các loại cá bị bệnh điển hình và 4 mẫu nước để gửi đi xét nghiệm.
Mẫu xét nghiệm cho thấy là 90% mẫu nhiễm ký sinh trùng quả dưa.
Theo Chi cục Thú y, tình trạng cá chết trong mấy ngày qua sau khi được xét nghiệm thì có đến 90% nhiễm ký sinh trùng.
Trùng quả dưa, ký sinh trùng này phát sinh trong nước ô nhiễm, khi gặp thời tiết bất lợi sẽ xâm nhập vào mang cá và khiến cá bị nhiễm bệnh và chết.
Chi cục Thú y tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khuyến cáo là người dân nên thu gom xác cá chết đưa vào bờ và tránh tình trạng vứt ra sông.
Ảnh hưởng đến các khu vực nuôi khác.
Ngoài ra thì cần phải sục khí cung cấp oxy cho cá.
Vệ sinh lưới lồng nên san thưa mật độ nuôi, giảm lượng thức ăn bằng cá tạp, thay vào đó là sử dụng thức ăn công nghiệp và bổ sung vitamin cho cá.